Tin an ninh trật tự, Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên cho biết đơn vị vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Văn Bắc về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày mùng 2 Tết, Trần Văn Bắc, trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường và không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra nhưng Bắc đã không chấp hành mà còn điều khiển xe mô tô định quay đầu bỏ chạy.
Tổ công tác đã dừng xe và tiến hành kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Bắc và kết quả là 0,716 mg trên một lít khí thở.
Mặc dù đã được tuyên truyền giải thích về lỗi vi phạm và yêu cầu hợp tác, thế nhưng Bắc không hợp tác mà còn có lời nói to tiếng.
Thể hiện thái độ không chấp hành, thậm chí còn dùng hai tay kéo giật xe mô tô của mình lại và xô đẩy cán bộ trong tổ công tác.
Theo báo cáo của Bộ Công an.
Ngày 13 tháng 2 tức ngày mùng 4 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc xử lý 13.246 trường hợp vi phạm giao thông đường bộ.
Trong đó có 6.178 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Toàn quốc xảy ra 95 vụ tai nạn giao thông, làm chết 34 người, bị thương 87 người.
So với ngày 12 tháng 2 năm 2024, tức ngày mùng 3 Tết, tăng 35 vụ tai nạn giao thông, tăng 7 người chết, tăng 20 người bị thương.
Trong đó trên đường bộ xảy ra 93 vụ làm chết 31 người, bị thương 87 người, đường sắt xảy ra một vụ làm chết 2 người.
Đường thủy xảy ra một vụ làm chết một người, đường hàng không và đường hàng hải không xảy ra tai nạn giao thông.
Lo sợ tắc đường khi hết đợt nghỉ Tết Giáp Thìn nên trong ngày hôm nay.
Nhiều người dân từ các địa phương khác đã tranh thủ trở lại các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh từ sớm.
Trong khi đó thì lượng người đi du xuân các điểm du lịch quanh thành phố cũng tăng mạnh.
Khiến cho các khu vực cửa ngõ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu gia tăng lượng xe, giao thông dần đông đúc, báo hiệu sẽ tăng nhiệt trong ngày mai.
Ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán năm nay.
Các chuyến xe khách từ các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên, phía Bắc, khách đi du lịch Đà Lạt, Nha Trang, Phan Giang, Phan Thiết, Vũng Tàu.
Đổ về càng nhiều trong chiều ngày mùng 4 Tết.
Cao tốc, cửa ngõ lưu thông bình thường nhưng lượng phương tiện đã tăng cao.
Không chỉ hướng về thành phố Hồ Chí Minh mà hướng ra khỏi thành phố cũng nhộn nhịp đi lại.
Trong khi đó tại thủ đô Hà Nội, các tuyến đường dẫn vào nội thành, nhà ga, bến xe, một số điểm trung chuyển xe buýt, lượng người đã tăng lên đáng kể.
Mặc dù còn gần 2 ngày nữa kỳ nghỉ mới kết thúc nhưng nhiều người đã lựa chọn lên sớm để tránh tình trạng bị các nhà xe nhồi nhét, chèn ép.
Cũng như lựa chọn được tuyến đường thông thoáng để đi lại.
Ghi nhận của phóng viên từ đầu giờ chiều ngày mùng 4 Tết, từng đoàn người đổ về thủ đô, các cửa ngõ đông nghịt phương tiện.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, cầu Thăng Long ùn ứ, phương tiện di chuyển chậm.
Tại các bến xe lớn như Mỹ Đình, Nước Ngầm và Giáp Bát, số lượng xe đổ về có tăng cao nhưng không quá đông đúc.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết là một cô gái bán hoa bên lề đường Phan Chu Trinh đã tử vong sau khi bị cây xanh ngã đổ đè trúng người.
theo lãnh đạo
Ủy ban nhân dân phường Thắng Lợi vào khoảng 9 giờ 15 phút cùng ngày, một cây tùng hàng chục năm tuổi bên trong khuôn viên tòa giám mục giáo phận Buôn Ma Thuột bất ngờ ngã đổ đè trúng vào cô gái.
Sau đó cô gái được đưa đến bệnh viện để cấp cứu trong tình trạng chấn thương nặng, hôn mê.
Vào chiều cùng ngày, nạn nhân được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để tiếp tục chữa trị nhưng đã tử vong.
Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên cho biết đơn vị vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Văn Bắc về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày hai Tết, Trần Văn Bắc, trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường và không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, thế nhưng Bắc không chấp hành mà còn điều khiển xe mô tô định quay đầu bỏ chạy.
Tổ công tác đã dừng xe và tiến hành kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Bắc và kết quả là 0,716 mg trên một lít khí thở.
Mặc dù đã được tuyên truyền giải thích về lỗi vi phạm và yêu cầu hợp tác, thế nhưng Bắc đã không hợp tác và còn có lời nói to tiếng thể hiện thái độ không chấp hành.
Thậm chí còn dùng hai tay kéo giật xe mô tô của mình lại và xô đẩy cán bộ trong tổ công tác.
Công an xã Vạn Thắng, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa vừa phát hiện và bắt giữ 4 đối tượng về để điều tra.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn.
Theo đó, vào khoảng 16 h ngày 12 tháng 2, công an xã Vạn Thắng tiến hành kiểm tra hành chính một nhà nghỉ trên địa bàn.
Thì phát hiện bốn thanh niên gồm ba nam một nữ đang có biểu hiện nghi vấn về ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, cả bốn thanh niên đều dương tính với ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an phát hiện 3 túi ni lông màu trắng bên trong có chứa chất tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy đá.
Đoạn ống hút nhựa và 4 bọc nhựa ni lông nhỏ, bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Cùng một số chai lọ ống hút nghi là dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số tăng vật trên là ma túy đá và heroin mua về để sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Trần Tuấn Kiệt trú tại tỉnh Bình Phước và Bùi Thanh Bạo trú tại tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển và buôn bán hàng cấm.
Trước đó, Công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Kiệt đang vận chuyển 81 hộp pháo nổ trái phép có trọng lượng 133 kg trên xe ô tô.
Kiệt khai nhận các khối hình hộp trên là pháo nổ được mua từ một người đàn ông không quen biết tại Campuchia.
Với giá là 500.000 đồng một hộp và đang trên đường vận chuyển về tỉnh Đồng Nai bán kiếm lời thì bị bắt.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt đối tượng Bạo là đồng bọn với Kiệt, làm nhiệm vụ đi trước dẫn đường.
Tránh lực lượng chức năng phát hiện trong quá trình vận chuyển số hàng cấm trên đi tiêu thụ.
Công an huyện Đại Từ của tỉnh Thái Nguyên cho biết đơn vị vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Văn Bắc về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào ngày mùng 2 Tết, Trần Văn Bắc, trú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường không đội mũ bảo hiểm. Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, nhưng đối tượng không chấp hành mà.
đối với đối tượng trần văn bắc về hành vi chống người thi hành công vụ